Quý vị thân mến, thời gian gần đây xuất hiện các thông tin quảng cáo Evusheld là siêu vaccine.
Và chỉ cần tiêm nó thì sẽ có thể bảo vệ được cơ thể khỏi COVID-19.
Tuy nhiên, theo Bộ Y tế, thuốc Evusheld không được phép sử dụng để dự phòng ngừa COVID-19.
Cho các đối tượng có thể tiêm vaccine covid mười chín.
Mới đây, Bộ Y tế thông tin về thuốc Evusheld, kháng thể đơn dòng được dùng để dự phòng COVID-19.
Theo đó, vào ngày 2 tháng 3 năm 2022, Bộ Y tế đã cấp giấy phép nhập khẩu thuốc Evusheld.
Đáp ứng được nhu cầu điều trị đặc biệt của cơ sở khám chữa bệnh.
Cho đến nay, Evusheld đã được cấp phép lưu hành trong tình trạng khẩn cấp.
Tại một số quốc gia như Mỹ, Pháp, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất hay Bahrain.
Bộ Y tế khẳng định Evusheld là thuốc, không phải.
Vaccine. Evusheld không chỉ định để dùng thay thế cho vaccine COVID-19.
đối với những trường hợp có thể tiêm được vaccine.
Việc sử dụng thuốc cần phải được bác sĩ đánh giá thỏa đáng và sàng lọc chặt chẽ.
Trước khi được xác định là đối tượng sử dụng phù hợp.
Một liều thuốc Evusheld được chỉ định để dự phòng mắc bệnh COVID-19.
Trong thời gian ít nhất 6 tháng cho người lớn và trẻ em từ 12 tuổi, nặng từ 40 kg trở lên.
Các đối tượng này không đang nhiễm SARS-CoV-2.
Không có tiếp xúc với người nhiễm SARS-CoV-2 xác định.
Đồng thời phải thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Có suy giảm miễn dịch mức độ vừa đến nặng do bệnh lý.
Hoặc sử dụng thuốc phác đồ điều trị ức chế miễn dịch.
Không tạo được đáp ứng miễn dịch thỏa đáng đối với vaccine covid mười chín.
Hoặc không thể tiêm bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào hiện có.
Vì có tiền sử phản ứng nghiêm trọng với bất kỳ thành phần nào của vaccine COVID-19.
Hiện nay Evusheld chưa được cấp phép sử dụng.
Ở đối tượng đang điều trị covid mười chín hoặc dự phòng sau phơi nhiễm covid mười chín.
Ở những người đã tiếp xúc với người nhiễm SARS-CoV-2.
Tại Việt Nam, Evusheld được cấp giấy phép nhập khẩu để sử dụng trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Người bệnh phải được cơ sở khám chữa bệnh thông tin về tình trạng hồ sơ cấp phép của thuốc.
Và cơ sở chỉ được sử dụng thuốc khi có sự đồng ý của bệnh nhân hoặc người nhà.
Bộ Y tế khẳng định, như vậy Evusheld là thuốc, không phải là siêu vaccine.
Không được phép sử dụng Evusheld để dự phòng COVID-19 cho các đối.
Tượng có thể tiêm vaccine.